Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng.
Với các lực lượng thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tại Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành.
Trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về việc tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã nghe các lực lượng tham gia gìn giữ hòa bình tại các điểm cầu Cộng hòa Trung Phi.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 tại Bentiu, Nam Sudan báo cáo tình hình hoạt động.
Tính đến ngày 10 tháng 6, Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 đã tiếp nhận và thu dung điều trị cho 927 bệnh nhân.
Trong đó thực hiện 5 ca phẫu thuật lớn thành công, được phái bộ ghi nhận và người dân ủng hộ.
Trong khi đó, tại Cộng hòa Trung Phi đang có 6 sĩ quan Việt Nam thực hiện nhiệm vụ trên các cương vị khác nhau.